Thưa quý vị, sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Công ty Cổ phần Quốc tế Tiến bộ, Công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC, tuyên y án sơ thẩm 12 năm tù đối với bị cáo Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, giảm án cho bị cáo Vũ từ 10 năm tù xuống 7 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
bên cạnh đó hội đồng xét xử phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo phan huy anh vũ cựu giám đốc bệnh viện đao khoa tỉnh đồng nai giảm án cho bị cáo phan huy anh vũ từ mười năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng triệt phá, bắt quả tang đối tượng cầm đầu, thu giữ 9 kg ma túy đá và ketamin. Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước tới nay bị phát hiện, chuẩn bị thẩm lậu vào địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng cầm đầu đường dây là Trà Văn Công, trú tại phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn và Đặng Quang Hiếu, trú tại xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là chân rết của Công.
Từ cuối tháng 3 năm nay, thông tin về một đường dây chuyên mua bán ma túy số lượng lớn từ Quảng Trị vào Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và tổ chức theo dõi, tiến hành xác lập chuyên án trinh sát.

Còn tại Thanh Hóa, Công an tỉnh vừa triệt phá thành công hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy, bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 14 kg ma túy tổng hợp và hai cây heroin.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Vàng A Tùng ở huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 14 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng liên quan là Nguyễn Minh Phong và Nguyễn Thanh Tùng, đều trú tại Bình Dương.
Tiếp đó, lực lượng công an đã triệt phá thêm một đường dây ma túy, bắt giữ 5 đối tượng, trong đó Phạm Văn Tú là người cầm đầu đã móc nối với một số đối tượng người Lào để mua ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ trong lúc tham gia giao thông mà dẫn đến đánh đuổi chém nhau tử vong, đối tượng gây án là Võ Thanh Kiệt và Lưu Nhật Huy đã bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 9 tháng 5, Phạm Hoàng Kiên trú tại tỉnh An Giang.
Cùng với nhóm bạn điều khiển xe mô tô chạy lạng lách thì xảy ra va chạm với Võ Thanh Kiệt dẫn đến cãi nhau.
Sau đó Kiên mang dao đến quán cà phê rượt đuổi chém Kiệt nhưng không được.
Tức giận, Kiệt đã gọi điện cho Lưu Nhật Huy đi trả thù.
Đến khoảng 5 giờ chiều ngày 13 tháng 5, nhóm của Kiệt cầm theo hung khí lao vào chém Kiên rồi lên xe rời khỏi hiện trường.
Kiên được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sau khi gây án, Huy chở Kiệt trốn khỏi địa phương.
Đến sáng ngày 14 tháng 5, Kiệt và Huy bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Chợ Mới bắt giữ khi vừa quay trở về địa phương.
Thời gian qua, lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã tổ chức đồng bộ các biện pháp để phòng ngừa đấu tranh.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm nhằm đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm còn diễn biến rất phức tạp, nổi lên là một số đối tượng xấu.
Lợi dụng đoạn đường vắng và ban đêm để ra tay cướp giật tài sản.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức chủ động nêu cao tinh thần cảnh giác và ý thức tự phòng ngừa để bảo vệ tài sản của bản thân.
Tối ngày 6 tháng 5 năm 2023, một đôi nam nữ cùng trú tại xã Tân Công Trí, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Hẹn nhau ra đường Đê Bao thuộc thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng để tâm sự.
Bất ngờ, hai thanh niên lạ mặt tiến sát đến đôi bạn trẻ, dùng dao khống chế, rồi lấy hai điện thoại, ví tiền.
Bên trong có 51.000 đồng, giấy tờ tùy thân, một sợi dây chuyền vàng 18K và chìa khóa xe rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát. Trong thời gian là 3 ngày, tức là đến ngày 9 tháng 5, qua sàng lọc các đối tượng nổi trên địa bàn thì công an huyện Tân Hồng tiến hành bắt khẩn cấp.
Qua đấu tranh khai thác, Đặng Thanh Hòa và Nguyễn Hoài Ân khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã đi đến những đoạn đường vắng vẻ để tìm con mồi.
Khi thấy đôi nam nữ ngồi ven đường mất cảnh giác đã xông tới, dùng hai con dao đe dọa khống chế rồi cướp tài sản.
Sau đó Hòa và Anh đưa tài sản cướp được đưa cho bạn của mình đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Được biết, hai đối tượng này đều nghiện ma túy đã nhiều năm, riêng Hoài Anh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Tân Hồng cũng khuyến cáo đến mọi người dân.
Đặc biệt là các đôi nam nữ không nên đi những nơi mà vắng vẻ để tạo cái cơ hội, cái điều kiện để các đối tượng là thực hiện hành vi phạm tội.
Đặc biệt khi đeo các trang sức cũng phải chú ý có cái cảnh giác làm sao để có bảo vệ cái tài sản mình.
Đây là cái sơ hở để các đối tượng nhắm vào để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Người dân cần lưu ý khi lưu thông trên đường.
Vào đêm khuya, đoạn đường vắng, nếu phát hiện có đối tượng nghi vấn bám theo thì hãy cố giữ khoảng cách an toàn.
Trường hợp bị tấn công, nhanh chóng chạy vào nơi an toàn như khu vực có nhà dân, nơi đông người, trụ sở công an hoặc cơ quan nhà nước.
Khi bị cướp hoặc cướp giật tài sản phải chi hô và bình tĩnh ghi nhớ đặc điểm nhận dạng của đối tượng như chiều cao.
Giọng nói, cách ăn mặc và phương tiện như loại xe, biển số, đồng thời nhanh chóng trình báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an hiện đang xác minh giải quyết đơn tố giác tội phạm của ông Dương Mạnh Hải cùng với ba người khác.
Tố cáo Lý Thị Giang có hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua việc kêu gọi đầu tư vào dịch vụ khách sạn, nhà hàng trên địa bàn Hà Nội.
Qua xác minh đã xác định được hiện nay Lý Thị Giang không có mặt tại nơi cư trú, không xác định được nơi cư trú mới.
Thông tin của người bị tố giác cụ thể như sau: họ và tên Lý Thị Giang, giới tính nữ, tên gọi khác là Hòa.
Sinh ngày 15 tháng 2 năm 1972 tại tỉnh Quảng Ninh, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Sán Dìu, số căn cước công dân 022172000128.
Cấp ngày 3 tháng 5 năm 2017, nơi cư trú số 82 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ công tác xác minh, giải quyết tố giác về tội phạm, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông báo truy tìm người có thông tin như trên.
Ai phát hiện Lý Thị Giang đề nghị thông tin kịp thời và thông báo bằng văn bản cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Địa chỉ số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
điều trao viên phối hợp đồng chí cấn văn hùng số điện thoại chín mươi sáu tám trăm tám mươi chín nghìn hai trăm tám mươi tám
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá thành công hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 14 kg ma túy tổng hợp, 2 cây heroin cùng nhiều tang vật có liên quan.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Vàng A Tùng ở.
Huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 14 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng liên quan là Nguyễn Minh Phong và Nguyễn Thanh Tùng, đều trú Bình Dương.
Tiếp đó lực lượng công an đã triệt phá thêm một đường dây ma túy, bắt giữ 5 đối tượng.
Trong đó Phạm Văn Tú là người cầm đầu đã móc nối với một số đối tượng người Lào để mua ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án.
Công an tỉnh Quảng Trị cho biết vừa phối hợp với các lực lượng chức năng tiếp cận khống chế thành công.
Một nam thanh niên ngồi trên một nóc tòa nhà 4 tầng.
Vào 21 h 45 phút tối qua, lực lượng chức năng đã nhận được tin báo về việc tại số nhà 4 trên đường Lê Quý Đôn.
Phường 1, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, có một người đang ngồi trên phần mái của ngôi nhà có biểu hiện mất bình tĩnh.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường thực.
Việc vận động thuyết phục, đồng thời triển khai các phương án giải cứu.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công người này xuống đất an toàn.
Và bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định.
Danh tính của nam thanh niên sau đó được xác định.
Qua xét nghiệm nhanh thì người này dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Thêm ba đối tượng là Bùi Hữu Trường, Phan Anh Tuấn cùng chú tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phùng Minh Sáng, chú tỉnh Đắk Lắc trong đường dây mua người phụ nữ phục vụ quán karaoke liên tỉnh quy mô lớn.
Để điều tra về các hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và mua bán người.
Liên quan đến vụ án này, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố tổng cộng 9 đối tượng để điều tra cùng về hai hành vi trên.
Trong đó Nguyễn Thị Hoa, chú Đắk Lắc, Đắk Nông là đối tượng cầm đầu.
Thời gian làm quản lý tại một quán karaoke trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Hoa đã đăng bài tuyển dụng nữ nhân viên lên mạng xã hội.
Khi các đối tượng trong đường dây đưa người đến thì Hoa đã trả từ 17 đến 25 triệu đồng một người.
Số tiền này Hoa sẽ viết vào giấy nợ cho chính người được đưa đến phục vụ cho quán.
Hàng ngày khi các nữ tiếp viên phục vụ tại các quán karaoke, quán nhậu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột có lợi nhuận sẽ được chia đôi.
Và trong số này thì có nhiều cô gái chưa đủ 16.
Sáu tuổi. Thấy lợi nhuận cao.
Nghĩa đã thu mua hàng trăm tài khoản ngân hàng từ người quen, sau đó cho một đối tượng ở Philippines thuê lại các tài khoản ngân hàng này và được trả công là 100 đô la Mỹ một tài khoản một tháng.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Nghĩa, chú huyện Hòa An về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai, hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó vào tháng 5 năm 2022, Nghĩa được một người phụ nữ có tên là Sophia, tên tiếng Việt là Ngọc, hiện đang sinh sống và làm việc tại Philippines. Bám khí LPG
Nhờ mở một số tài khoản ngân hàng và sẽ trả tiền công là 100 usd một tài khoản một tháng.
Sau khi dùng căn cước công dân của mình mở ba tài khoản tại Techcombank, Vietcombank và MB Bank, Nghĩa cung cấp thông tin cho Ngọc qua nhóm chat trên Telegram.
Được trả thù lao, Nghĩa tiếp tục hưởng lợi bằng cách dùng giấy tờ của người thân, bạn bè mở thêm tài khoản tại ba ngân hàng trên.
Hoàng Văn Nghĩa khai thuê thu mua trên 50 tài khoản của những người quen ở Cao Bằng, Bắc Cạn và sử dụng trên 100 tài khoản khác nhau.
Sau khi trừ chi phí, Nghĩa được Ngọc trả từ 60 đến 70 triệu đồng một tháng.
Khám xét đối với bị can, cơ quan điều tra đã tạm giữ 123 sim, 58 thẻ ATM, 16 điện thoại, hơn 123 triệu đồng.
Kết quả sao kê 9 tài khoản ngân hàng do Nghĩa thu thập, lực lượng công an đã xác định từ tháng 11 năm 2022 cho tới tháng 4 năm 2023.
Tổng số tiền giao dịch qua các tài khoản này là trên 970 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Trần Chiến Thắng.
Chú huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về tội tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ và bị cáo Công Văn Tùng.
Chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Quá trình điều tra xác định trong tháng 7 năm 2022, được sự hậu thuẫn của Trần Chiến Thắng về việc sử dụng vật liệu nổ khai thác quặng.
Công Văn Tùng đã tự liên hệ mua trái phép gồm 17 kg thuốc nổ, 120 kíp nổ, 150 dây cháy chậm đem về tàng trữ cất giấu.
Đối với Trần Chiến Thắng có hành vi thuê người mở đường làm lán tại khu vực Lò Giang thuộc thôn Hợp Tiến, xã Bản Thi, huyện Chợ Đồn để khai thác khoáng sản trái phép.
Quá trình khai thác khoáng sản. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xử phạt mỗi bị cáo 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 60 tháng, phạt bổ sung mỗi bị cáo 10 triệu đồng để sung quỹ nhà nước.
Vào khoảng gần 3 giờ sáng ngày 24 tháng 5, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại chợ Khai Quang, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lửa bùng cháy dữ dội, bốc cao và nhanh chóng lan rộng khiến phần lớn diện tích chợ chìm trong lửa.
Vào thời điểm trên, tại một góc kiosk trong chợ Vina, bất ngờ bùng cháy dữ dội và nhanh chóng lan ra toàn bộ khu lợp mái tôn trên đường Lạc Long Quân, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động nhiều phương tiện và chiến sĩ tới hiện trường.
Đến 5 giờ thì đám cháy được khống chế. Tuy nhiên bên trong chợ vẫn còn nhiều vị trí cháy âm ỉ, lực lượng công an đang tiếp tục tiếp cận để dập tắt hoàn toàn.
Được biết là chợ Vina rộng khoảng 7.000 m2, buôn bán nhiều mặt hàng như đồ gia dụng, điện tử, đặc biệt là quần áo. Nguyên nhân vụ việc đang được làm.